Giải đáp, phân tích thêm những vấn đề quan trọng. Tổng Bí thư khẳng định việc xây dựng luật của Quốc hội là rất quan trọng, cần làm cẩn thận, bài bản và cân nhắc kỹ lưỡng. Về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Chống suy thoái, Tổng Bí thư yêu cầu cần phải tính toán toàn diện theo phương pháp tư tưởng biện chứng.
Coi đây là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài, phải làm một cách kiên trì và kiên quyết.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội, Tổng Bí thư nhấn mạnh, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng.
Các ý kiến đóng góp của cử tri và sẽ phản ánh các nội dung phù hợp tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Hôm nay, phát biểu tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống của lực lượng vũ trang thủ đô Hà Nội.
Và đón nhận huân chương quân công hạng nhất, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu.
Những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc mà lực lượng vũ trang thủ đô đã giành được trong suốt chặng đường 70 năm qua.
Để thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, quân đội giao phó, Chủ tịch nước yêu cầu.
Lực lượng vũ trang thủ đô cần chủ động nắm chắc tình hình trên địa bàn để kịp thời tham mưu với thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng lãnh đạo chỉ đạo nhiệm vụ quốc phòng, quân sự địa phương.
Kết hợp phát triển kinh tế xã hội với quốc phòng an ninh đối ngoại.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn huân chương quân công hạng nhất.
Lên lá cờ của lực lượng vũ trang thủ đô, phần thưởng xứng đáng cho những chiến công.
Trong công cuộc bảo vệ và xây dựng Tổ quốc của lực lượng vũ trang thủ đô Hà Nội.
Nhằm chia sẻ khó khăn với đồng bào miền Trung, hôm nay Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức quyên góp.
Ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả lũ lụt, thể hiện truyền thống tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt Nam.
Trong niềm xúc động sâu sắc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi lời hỏi thăm tới các gia đình.
Có người bị nạn, bày tỏ sự cảm thông, chia sẻ về những thiệt hại to lớn mà đồng bào các tỉnh miền Trung.
Phải hứng chịu, Công đoàn Văn phòng Chủ tịch nước cũng đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng toàn thể cán bộ, đảng viên, công chức.
Viên chức của Văn phòng Chủ tịch nước đã dành ít nhất một ngày lương để ủng hộ, góp phần giúp đỡ nhân dân vùng lũ.
Sớm khắc phục hậu quả thiên tai, dần khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước, các doanh nghiệp, doanh nhân, nhà hảo tâm.
Người Việt Nam ở nước ngoài phát huy tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, nghĩa cử cao đẹp của người Việt Nam.
Tiếp tục ủng hộ đồng bào miền Trung sớm khắc phục hậu quả thiên tai, dần khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.
Tại Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là người đầu tiên ủng hộ đồng bào miền Trung và ra lời kêu gọi mọi người dân, cán bộ công chức viên chức, các tổ chức chính trị xã.
Ủng hộ cùng chia sẻ với đồng bào miền Trung bị thiệt hại do lũ lụt gây ra.
Để chia sẻ những khó khăn mất mát của đồng bào và các địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ phát động tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách trong cán bộ công chức.
Người lao động của đơn vị cùng đồng bào và các tổ chức chính trị trong cả nước quyên góp ủng hộ các địa phương và nhân dân vùng bị thiệt hại.
Sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống và phục hồi sản xuất.
Hưởng ứng phát động của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã phát động kêu gọi cán bộ công chức.
Người lao động của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quyên góp ủng hộ các địa phương và nhân dân vùng bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua.
Tại buổi phát động, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao 200 triệu đồng ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung bị thiệt hại do bão lũ.
Đại diện các cục vụ của bộ ủng hộ trên 200 triệu đồng. Ngoài ra, mỗi cán bộ công nhân viên trong bộ sẽ ủng hộ một ngày lương hỗ trợ đồng bào vùng lũ.
Tại Hải Phòng, với tinh thần tương thân tương ái, thành phố Hải Phòng đã quyết định ủng hộ 5 tỷ đồng để giúp đỡ đồng bào bị thiệt hại do thiên tai lũ lụt vượt qua khó khăn.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hải Phòng đã kêu gọi các tổ chức, đơn vị, cá nhân trên địa bàn thành phố Hải Phòng tích cực đóng góp.
Ủng hộ đồng bào miền Trung khẩn trương khắc phục khó khăn sau đợt lũ lụt vừa qua, ổn định cuộc sống.
Ngay sau lễ phát động, đông đảo cán bộ, đảng viên, nhân dân, các tổ chức, đoàn thể với tinh thần lá lành đùm lá rách đã tích cực tham gia đóng góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức tiếp nhận hỗ trợ cho đồng bào lũ lụt miền Trung từ Bộ Giao thông Vận tải.
Tại lễ tiếp nhận, đồng chí Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Ngay khi có những thông tin đầu tiên về tình hình mưa lũ nghiêm trọng tại miền Trung, với tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết của dân tộc ta.
Bộ Giao thông Vận tải đã trao 5 triệu đồng cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để hỗ trợ cho các gia đình bị tổn thất nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua ở miền Trung.
Đồng chí Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam gửi lời cảm ơn tình cảm tương thân tương ái và những đóng góp thiết thực của Bộ Giao thông Vận tải dành cho nhân dân miền Trung.
Trong những biện pháp giảm thiểu thiệt hại do bão, yêu cầu đảm bảo an toàn về người luôn được đặt lên hàng đầu.
Cho tới 15 giờ ngày 18 tháng 10, tại một số vị trí trọng điểm như quận Đồ Sơn và Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, 100% thuyền bè đánh cá quy mô nhỏ của ngư dân đã về vị trí neo giữ an toàn.
Công tác kiểm tra giám sát tại vị trí bến bãi cũng đang được đẩy lên cao nhất để giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân sau khi thuyền đã về bến bãi.
Thực tế cho thấy, công tác chuẩn bị phòng chống bão và các hậu quả do bão gây ra chỉ đạt hiệu quả cao nhất khi có sự phối hợp đồng bộ, chính xác và kịp thời của chính quyền địa phương, các cơ quan chức năng và bà con nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân, cùng với những hoạt động kiểm tra đôn đốc thường xuyên của các sở ban ngành trong những ngày qua, nhân dân Hải Phòng, đặc biệt là bà con sinh sống và làm ăn tại các quận ven biển đã rất chủ động phối hợp với cơ quan chức năng triển khai các biện pháp phòng tránh bão.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù tâm bão được dự báo là sẽ đổ bộ vào Quảng Ninh, Hải Phòng, nhưng theo dự báo phạm vi ảnh hưởng sẽ trải rộng từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa, đặc biệt là mưa lớn sẽ xuất hiện tại các tỉnh Bắc Bộ đúng vào thời điểm bà con đang thu hoạch lúa mùa và triển khai cây trồng vụ đông, nên các phương án về tiêu thoát úng, thu hoạch lúa mùa với phương châm xanh nhà hơn già đồng đang được các địa phương tập trung triển khai.
Cho đến thời điểm này, phần lớn diện tích lúa ở Nam Định đã bắt đầu chín rộ.
Với phương châm xanh nhà hơn ra đồng, hiện tại bà con nông dân các địa phương đang khẩn trương thu hoạch lúa mùa. Mình lúc sáng nay là hiện tại là mình là 4 giờ sáng mình đã phải đi gặt rồi, là gặt ở trên cánh đồng trên kia. Vì là máy.
Với hơn 77.000 hecta lúa mùa được gieo trồng, tính đến hết ngày hôm nay, toàn huyện Nam Trực đã thu hoạch được gần 49.000 hecta, tương đương với 63% diện tích.
Với phương châm xanh nhà hơn già đồng. Với phương châm xanh nhà hơn già đồng, đến thời điểm này, hầu hết các địa phương trong tỉnh Thanh Hóa đã thu hoạch trên 90% diện tích lúa mùa và tiến hành gieo trồng cây vụ đông.
Theo chỉ đạo của ngành nông nghiệp tỉnh Thanh Hóa, bắt đầu từ sáng ngày 17 tháng 10, bà con nông dân tạm dừng xuống giống cây vụ đông, đồng thời chủ động các biện pháp che chắn, điều tiết nước phù hợp, bảo vệ cây trồng nếu xảy ra mưa lớn.
Thưa quý vị và các bạn, do chịu ảnh hưởng của bão số 7, các tỉnh vùng Trung Du và miền núi phía Bắc cũng sẽ có mưa trên diện rộng.
Dự báo trong các ngày tới, nhiều nơi tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, vùng núi đề phòng có lũ quét và sạt lở đất.
Hiện nay tỉnh Thái Nguyên có trên 1.200 công trình thủy lợi lớn nhỏ, trong đó có hơn 350 hồ chứa với mức nước đạt 80 đến 100% và 79 công trình do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác.
Công trình thủy lợi trực tiếp quản lý bảo vệ. Tính đến thời điểm hiện tại, các hồ do công ty quản lý đều có dung tích trên 90%.
Đoàn đã trực tiếp đi kiểm tra một số công trình sung yếu như công trình thủy lợi Hồ Núi Cốc, đập Cây Si ở thành phố Thái Nguyên, hồ Quán Chẽ ở huyện Võ Nhai.
Về ứng phó với bão số 7, hiện nay tỉnh Thái Nguyên đã có kế hoạch cụ thể, yêu cầu các địa phương chủ động sẵn sàng các phương án để ứng phó với bão.
Theo dõi sát diễn biến của cơn bão, tập trung sẵn sàng lực lượng, phương tiện, chủ động đối phó và khắc phục hậu quả.
Cảnh báo di rời dân ở những vùng có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Tập trung chỉ đạo các địa phương cử người trực 24 trên 24 giờ tại các điểm có nguy cơ cao như cầu tràn, các đường dễ bị ngập lụt, các bến đò ngang, đặc biệt là những nơi dễ xảy ra lũ quét, sạt lở đất. Kính thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì nhóm phóng viên của truyền hình Nhân dân đang

7 giờ chiều nay tại Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lạng Sơn, Phó trưởng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lạng Sơn đã có cuộc họp với đoàn kiểm tra của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về công tác ứng phó với cơn bão số 7 và đặc biệt là kiểm tra an toàn các hồ chứa trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi cũng biết là cơn bão số 7 sẽ gây ra mưa lớn trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn khoảng từ 200 đến 300 ly.
Trước cái tình hình đó thì Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành công điện và yêu cầu các cấp các ngành, các huyện thành phố, các sở ban ngành căn cứ vào chức năng nhiệm vụ để chủ động ứng phó với cái cơn bão số 7.
Tỉnh Lạng Sơn đã triển khai những biện pháp như thành lập đoàn kiểm tra xuống cơ sở, đặc biệt là kiểm tra các hồ chứa.
Cảnh báo người dân di rời khỏi những khu vực có nguy cơ bị xảy ra sạt lở, lũ quét, trong trường hợp khẩn cấp sẽ tiến hành cưỡng chế di rời để bảo đảm an toàn.
Đồng thời tỉnh cũng chỉ đạo các cơ quan chức năng, ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Bảo đảm cho người và tài sản an toàn đến mức độ cao nhất, liên tục cập nhật thông tin về tình hình diễn biến của cơn bão số 7 và tuyên truyền các phương tiện truyền thông đại chúng của tỉnh.
Cũng trong tối nay, đoàn công tác đã đến kiểm tra trực tiếp hồ chứa Nà Tâm, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
đoàn công tác đã đến kiểm tra trực tiếp hồ chứa nà tâm xã hoàng đồng thành phố lạng sơn
Cảng cá Mắt Rồng, huyện Thủy Nguyên và tình hình về công tác phòng chống bão số 7 trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao thành phố Hải Phòng nói chung và huyện Thủy Nguyên nói riêng.
Đã chỉ đạo các lực lượng chủ động trong công tác ứng phó với bão số 7, đặc biệt là việc kiểm đếm và đưa hơn 3 phương tiện tàu thuyền.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản vào nơi tránh trú an toàn. Đồng thời huy động hơn 20.000 người.
Trong đó có 1 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tập trung thu hoạch hơn 22.900 hectare lúa mùa.
Chiếm 60% diện tích lúa nhằm giảm thiệt hại do mưa bão có thể gây ra.
Phó Thủ tướng yêu cầu cấp ủy, chính quyền và các lực lượng liên quan huy động toàn bộ tàu thuyền và các khu vực tránh trú an toàn.
Di rời dân ra khỏi các tròi canh nuôi trồng thủy sản trên các tàu thuyền về nơi trú ẩn an toàn, nhất là khu vực Cát Hải, Đồ Sơn.
Tăng cường các lực lượng lao động để giúp dân thu hoạch lúa, trăng chống nhà cửa và các công trình xây dựng khác.
Chủ động di dân ra khỏi vùng nguy hiểm trước 22 giờ đêm ngày 18 tháng 10, chú ý tiêu nước đệm trên hệ thống thủy lợi nhằm tránh ngập.
Úng, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ theo phương châm 4 tại chỗ và bảo đảm an ninh trật tự, an toàn trên địa bàn trước.
Trong và sau thời gian bão đổ bộ, bảo đảm giữ vững thông tin liên lạc và an toàn hệ thống điện.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Đã tới trực tiếp kiểm tra tuyến đê Hà Nam, một trong những tuyến đê sung yếu của tỉnh Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh các cấp lãnh đạo chính quyền của tỉnh Quảng Ninh cần quyết liệt.
Chủ động trong công tác phòng chống ứng phó với cơn bão số 7, dự kiến sẽ đổ bộ vào Quảng Ninh trong khoảng thời gian sắp tới.
Đối với tuyến đê sung yếu Hà Nam, cần tập trung đầu tư thêm nguyên vật liệu để kiên cố hóa tuyến đê.
Bảo đảm an toàn cho tính mạng và tài sản của người dân trước những tình huống xấu nhất.
Tuyến đê biển Hà Nam thuộc thị xã Quảng Yên là tuyến đê sung yếu có chiều dài 34 km.
Tạo thành vòng khép kín, có vai trò quan trọng trong việc bảo vệ người dân.
Và diện tích đất sản xuất nông nghiệp của 8 xã, phường thuộc khu vực đảo Hà Nam.
Bên cạnh tuyến đê Hà Nam, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã trực tiếp tới kiểm tra khu vực neo đậu.
Tránh trú bão thuộc xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên.
250.000 hecta lúa vụ.
hai trăm năm mươi ha lúa phụ mùa
56% diện tích cây trồng vụ đông đã xuống giống. Nên với sự tích cực chuẩn bị ứng phó của các địa phương.
Sẽ giúp giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là trong khi bão số 7 đang chuẩn bị đổ bộ vào nước ta.
Thì trên Thái Bình Dương, bão Haima cũng đang tiến vào Biển Đông.
Việc bão chồng bão đang đặt ra những thách thức lớn, đòi hỏi công tác chuẩn bị sẵn sàng.
Với các phương án ứng phó với bão của người dân, các địa phương, các bộ ngành cần ráo riết và nhanh chóng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về diễn biến của mưa bão trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ, biên tập viên Thanh Hương sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin đáng chú ý khác.
Trong phần tin tiếp theo, bế mạc phiên họp thứ tư Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Nỗ lực tìm kiếm máy bay trực thăng mất liên lạc tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Hôm nay, phiên họp thứ tư đợt 2 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của các luật liên quan đến đầu tư kinh doanh.
Và xây dựng nghị quyết của Quốc hội về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử.
Cho người nước ngoài nhập cảnh ở Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều có liên quan trực tiếp đến đầu tư, kinh doanh.
Được quy định tại 12 luật hiện hành.
Tuy nhiên, để bảo đảm tính khả thi.
Và hiệu quả, luật này chỉ sửa đổi bổ sung những nội dung liên quan đến ba luật.
Đầu tư, doanh nghiệp và xây dựng.
Sau khi nghe các báo cáo và thảo luận, Ủy ban Thường vụ nhận thấy rằng dự thảo luật.
Chưa đưa ra được những yêu cầu bức thiết đáp ứng tình hình thực tế hiện nay.
Còn rất nhiều điều của dự thảo luật chưa phù hợp và chưa rõ ràng.
Phạm vi sửa đổi mâu thuẫn với một số luật khác liên quan.
Những vấn đề mà chính phủ nêu trong dự thảo chưa cấp bách.
Chưa giải quyết được những vấn đề tồn tại bấy lâu nay.
Vì vậy, dự thảo luật này chưa đủ điều kiện để trình Quốc hội tại kỳ 2 sắp tới.
Cần có thời gian nghiên cứu và bổ sung nội dung cụ thể.
Về việc đề nghị xây dựng nghị quyết của Quốc hội thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử.
Cho người nước ngoài nhập cảnh ở Việt Nam.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét thêm và xin ý kiến của Bộ Chính trị về việc này.
Vì việc xây dựng nghị quyết này liên quan đến quốc phòng an ninh của đất nước.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 10 sắp tới.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng các bộ ban ngành đã chuẩn bị sẵn sàng các báo cáo.
Về một số dự thảo luật cũng như các nội dung quan trọng liên quan đến trình Quốc hội.
Tại xã Lùng Thàng, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu, Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Và tỉnh Lai Châu đã tổ chức lễ khai thác mủ cao su đợt đầu tiên.
Dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Theo đại diện Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam, hơn 70 hectare cao su cạo mủ đợt này.
Được mở miệng từ ngày 9 tháng 8.
Tính đến nay, tổng sản lượng mủ cao su đông thu được là trên 20 tấn.
Trung bình năng suất mỗi hectare đạt từ 7 đến 8 tạ mủ một năm.
Vượt chỉ tiêu từ 1 đến 2 tạ so với kế hoạch.
Thời gian cạo mủ cao su tại Tây Bắc sẽ kéo dài từ tháng 4 đến tháng 12 hàng năm.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương nhấn mạnh, việc phát triển cây cao su vùng Tây Bắc.
Là chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước, mang ý nghĩa đột phá về kinh tế.
Và kỳ vọng sẽ đem lại những chuyển biến tích cực trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Để bảo đảm quyền lợi lâu dài cho người dân vùng dự án.
Tỉnh Lai Châu và Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam cần tuyên truyền vận động người dân.
Ký hợp đồng hợp tác với các công ty thành viên của tập đoàn.
Đối với diện tích đất không phù hợp trồng cây cao su trong vùng dự án.
Cần nghiên cứu chuyển đổi mục đích sang trồng cây loại khác, tránh lãng phí tài nguyên đất.
Lễ khai mủ được thực hiện ngay trên đồi trồng cao su của lâm cao su Lùng Thàng.
Lúc đầu tiên thì cao su đến rất là khó khăn, nhưng bây giờ khẳng định là cây cao su.
Là một trong những cây trồng có tính chất chiến lược lâu dài.
Đối với đồng bào các dân tộc vùng Tây Bắc nói chung và Lai Châu nói riêng.
Hơn 1 vạn hộ tái định cư ở các vùng thủy điện Sơn La, Lai Châu, Hội Quảng, Bản Chát.
Và các cái thủy điện khác trên địa bàn thì hiện nay được đời sống được khá ổn định.
Trong nhiều cái cây trồng chuyển dịch có cái tín hiệu tích cực và có hiệu quả kinh tế ổn định.
Thì cao su là một trong những cái cây rất là tốt.
Ngày hôm nay thì chúng ta là làm cái lễ khai thác cao su tại công ty Lai Châu thuộc tỉnh Lai Châu.
Thì có thể khẳng định bước đầu là cây cao su có mủ, khẳng định nhất.
Cái thứ hai á.
Cây cao su là cây công nghiệp dài ngày và thời gian khai thác theo quy trình kỹ thuật của ngành cao su hiện nay là khoảng 20 năm.
Chúng tôi cũng dự báo là trong vòng 20 năm đó thì có những thời điểm giá sẽ tốt, có những thời điểm giá không tốt.
Và như những năm vừa qua, tức là 2015, 2016 thì chúng tôi dự báo đây là giá đáy.
Cho nên có nghĩa là từ nay về sau thì giá nó sẽ có cái ổn định hơn.
mà chắc chắn nó cũng sẽ không thể cao như năm hai nghìn mười một và hai nghìn mười hai được
Về dự báo tương lai thì hiện nay thì tập đoàn cũng đã có nhiều kịch bản đối phó.
Kể cả đối phó với biến đổi khí hậu đối với cây cao su cũng như là đối phó với tình hình giá cao su khi xuống thấp hơn nữa.
Theo hướng là về nguyên tắc làm sao để đảm bảo đồng vốn của nhà nước.
Thứ hai là sản xuất phải có lợi nhuận.
Nhưng quan trọng nhất là đời sống của người dân trong các vùng dự án cao su phải được ổn định.
Cây cao su ở đây hiện vẫn đang phát triển rất tốt, cho lượng mủ chất lượng cao và ổn định.
Dự kiến đến năm 2017, Lai Châu sẽ mở rộng diện tích cạo mủ lên hơn 1.000 ha.
Cao su Tây Bắc trong đó chiếm phần lớn diện tích ở Lai Châu đã có lời giải cho bài toán trồng cây gì cho phù hợp ở Lai Châu.
Những giọt vàng trắng đầu tiên cho thu hoạch thì cũng đồng nghĩa với việc diện tích cao su được mở rộng.
Và người dân góp đất sẽ có nguồn thu nhập ổn định từ cổ tức góp đất và lương công nhân hàng tháng.
Tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo về dự kiến chương trình kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng thư ký Quốc hội chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, ông Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Quốc hội cho biết.
Điểm đổi mới đặc biệt của kỳ họp Quốc hội lần này là trong phát biểu tại hội trường sẽ tạo điều kiện tranh luận.
Đồng thời mời cơ quan trình báo cáo cùng Bộ trưởng trả lời đại biểu để làm sáng tỏ thêm các nội dung. Kỳ này thì trên cơ sở phát huy những cái thành tựu đổi mới của Quốc hội khóa 13 thì qua hội khóa này tiếp tục phát huy lên và làm sao đổi mới công tác vấn đề về dân chủ, vấn đề về cái công khai minh bạch nhiều hơn nữa. Thế thì.

Nếu trả lời còn ý kiến nào chưa hết được thì sẽ cho một văn bản.
Nhưng cái đổi mới nhất trong cái này là sẽ là đó là cái gì mà tạo điều kiện cho các đồng chí thành viên Chính phủ.
Là ngồi trên để mà có cái giải trình những ý kiến, giải trình trao đổi thêm về những nội dung mà các đại biểu quan tâm.
Ngoài ra, kỳ họp thứ hai cũng sẽ đổi mới, nâng cao hiệu quả của hoạt động lập pháp.
Ủy viên Thường vụ Quốc hội sẽ bám sát luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật vừa mới được ban hành.
để yêu cầu các đại biểu quan tâm
Các cơ quan soạn thảo bảo đảm đúng quy trình.
Tiếp đó, quá trình thẩm tra, cho ý kiến về các dự án luật.
Quốc hội sẽ mời đại biểu Quốc hội chuyên trách ở các địa phương tham gia góp ý, giúp cho chất lượng luật được nâng lên.
Quốc hội cũng sẽ tham khảo ý kiến của các chuyên gia trong các lĩnh vực.
Theo dự kiến, chương trình kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 10 và bế mạc vào chiều ngày 23 tháng 11.
Kỳ họp này sẽ diễn ra trong 26 ngày với khối lượng công việc lớn.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 4 dự án luật, một nghị quyết và cho ý kiến về 12 dự án luật, một nghị quyết.
Chiều nay trong buổi giao ban báo chí, Thành ủy Hà Nội đã thông tin về kết quả công tác phòng chống tham nhũng trên địa bàn thành phố 9 tháng đầu năm.
Theo báo cáo của Ban Nội chính Thành ủy Hà Nội, từ đầu năm đến nay.
Các cơ quan chức năng thành phố Hà Nội đã điều tra, xét xử nhiều vụ việc về tham nhũng.
Thống kê tài sản thiệt hại hơn 3.000 m hai đất và 600 triệu đồng.
Tuy nhiên, tình hình tham nhũng lãng phí còn diễn biến phức tạp.
Ít vụ tham nhũng được phát hiện qua công tác tự kiểm tra nội bộ.
Việc triển khai các biện pháp phòng chống tham nhũng ở một số cơ quan còn hình thức.
Đặc biệt, việc thu hồi tài sản tham nhũng còn gặp nhiều khó khăn.
Thời gian tới, Thành ủy Hà Nội đưa ra 8 nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm phòng chống tham nhũng.
Trong đó giải pháp được đặt lên hàng đầu là nâng cao vai trò trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Người đứng đầu cơ quan tổ chức đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục về chủ trương.
Pháp luật phòng chống tham nhũng rộng rãi trong cán bộ đảng viên.
Thưa quý vị và các bạn, đến 15 giờ ngày hôm nay, máy bay trực thăng mang số hiệu 8632EC 130T2.
Của Trung tâm huấn luyện Bà Rịa Vũng Tàu, Tổng công ty Trực thăng Việt Nam.
Bị mất liên lạc vẫn chưa được tìm thấy.
Theo thông tin.
Từ Bộ Quốc phòng, hồi 7 giờ 40 phút ngày 18 tháng 10, máy bay 8632 EC 130 T2 được lệnh cất cánh bay huấn luyện.
Tuy nhiên, chưa đầy 30 phút sau, vào khoảng 8 giờ 3 phút, máy bay bị mất liên lạc tại khu vực Tây Bắc núi Jin.
Huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cách sân bay Vũng Tàu khoảng 25 km.
Trên máy bay có 3 người, gồm Đại úy Dương Lê Minh, giáo viên, Trung úy Đặng Đình Duy, học viên.
Và Trung úy Nguyễn Văn Tùng, học viên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng của Bộ Quốc phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
đã tiến hành tổ chức tìm kiếm chiếc máy bay này tại khu vực núi Dinh.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, công tác tìm kiếm vẫn đang được nỗ lực thực hiện.
Cho dù thời tiết mưa lớn và rất khó khăn.
Tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra hội thảo liên kết ứng dụng nông nghiệp thông minh.
Nông nghiệp hữu cơ phục vụ phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Với sự tham gia của hơn 200 nhà khoa học và nhiều doanh nghiệp của cả nước.
Hội thảo nhằm mục đích phát triển nông nghiệp đồng bằng sông Cửu Long.
Tạo cầu nối giữa các nhà khoa học với doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Để ứng dụng những thành tiệu khoa học và công nghệ của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp thông minh và nông nghiệp hữu cơ của khu vực.
Hội thảo là cơ hội cũng như điều kiện trao đổi tìm kiếm sự hợp tác.
Đặt hàng các sản phẩm khoa học công nghệ nhằm giải quyết những thách thức.
Trong phát triển nông nghiệp tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Chiều nay tại Thạch Thất, Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chính thức thông tin về hội nghị đối tác phát triển khắc phục hậu quả bom mìn.
Và hội nghị nhóm chuyên gia ADMM về hành động bom mìn nhân đạo lần thứ tư.
Việc thiết lập nhóm chuyên gia về hành động bom mìn nhân đạo.
Trước đó đã được Bộ trưởng Bộ Quốc phòng các nước ASEAN thông qua năm hai nghìn.
Việt Nam và Ấn Độ là đồng chủ trì đầu tiên của nhóm chuyên gia giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Thông tin từ Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam cho biết.
Ngày 20 tháng 10 tới, tại xã Thạch Hào, Thạch Thất, Hà Nội.
Sẽ diễn ra hội nghị đối tác phát triển khắc phục hậu quả bom mìn.
Và hội nghị nhóm chuyên gia ADMM về hành động mìn nhân đạo lần thứ tư.
Dưới sự chủ trì của Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Ấn Độ.
Với chủ đề Tổng kết hoạt động nhóm chuyên gia hành động mìn nhân tạo.
Giai đoạn 2014-2017 và bàn giao đồng chủ trì giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Hội nghị sẽ tập trung đánh giá kết quả diễn tập thực binh kết hợp.
Giữa nhóm chuyên gia hành động mìn nhân đạo và gìn giữ hòa bình tại Ấn Độ.
Tổng kết nhiệm kỳ 2014-2017, thảo luận về định hướng hợp tác.
Trong khuôn khổ của nhóm thời gian tới, bàn giao đồng chủ trì nhiệm kỳ.
Cho Lào và Nga, đồng thời tăng cường quan hệ hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực hành động mìn nhân đạo giữa các nước thành viên nhóm ADMM.
Từ đó tạo ra cơ sở thúc đẩy đa phương về hành động mìn nhân đạo.
Mang tính thực chất, hiệu quả, khắc phục hậu quả bom mìn, vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé